Tiếp đồng chí Lộc Tâm Xã, Bí thư Đảng ủy khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc.
Đang có chuyến thăm Việt Nam và dự chương trình gặp gỡ đầu xuân giữa Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Việt Nam với bí thư Đảng ủy khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc.
Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ Việt Nam và Trung Quốc có quan hệ sâu rộng toàn diện.
Hai nước cùng có Đảng Cộng sản lãnh đạo, cùng chung mục tiêu đưa đất nước tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Cũng nhằm tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa giữa Quảng Tây với Việt Nam, đồng chí đánh giá cao cơ chế.
Giao lưu giữa Quảng Tây với các tỉnh biên giới Việt Nam. Theo đó, sự trao đổi đoàn giữa Quảng Tây với.
Các tỉnh biên giới Việt Nam gia tăng mạnh mẽ, việc kết nối giao thông, giao thương hai nước nói chung.
Quảng Tây và các tỉnh biên giới Việt Nam cũng phát triển mạnh mẽ, nhanh chóng.
Phần thúc đẩy phát triển kinh tế và tình hữu nghị giữa hai nước.
Đồng chí cũng mong muốn Thủ tướng Chính phủ cử đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam tham dự.
Hội chợ Trung Quốc ASEAN K Expo tổ chức vào tháng 9 tới ở Nam Ninh. Cảm ơn các ý kiến của.
Đồng chí Lộc Tâm Xã, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, quan hệ thương mại hai nước tiến triển.
Hết sức tốt đẹp. Về hội chợ K Expo ở thành phố Nam Ninh, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn.
Là nước tham gia tích cực nhất với quy mô lớn nhất, thể hiện mong muốn tăng cường hợp.
Tác giao lưu thương mại với Trung Quốc. Thủ tướng cũng đề nghị Quảng Tây tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Nữa trong thông quan ở các cửa khẩu để hàng hóa Việt Nam thâm nhập thị trường Trung Quốc. Tăng.
Cường quản lý tốt biên giới, nhất là chống buôn lậu qua biên giới, tăng cường đấu tranh, phòng chống tội phạm.